Dịch quai bị đã xuất hiện tại huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai trong thời gian gần đây.
Đáng nói là dịch bệnh đã có dấu hiệu lây lan nhanh tại các trường học.
Trước tình hình này, thì ngành y tế địa phương đã chủ động phòng ngừa và điều trị cho các em học sinh, giúp các em yên tâm học tập.
Trước đó, dịch bệnh quai bị bùng phát ở hai xã Xuân Hòa và Bảo Hà, huyện Bảo Yên.
Làm nhiều học sinh độ tuổi từ 11 đến 15 của trường phổ thông dân tộc bán chú xã Xuân Hòa.
Và trường phổ thông dân tộc bán chú xã Bảo Hà bị mắc bệnh.
Chỉ trong ít ngày đã có 120 em học sinh mắc bệnh.
Cái bệnh quai bị này thường thường là mắc vào mùa thu đông và cái bệnh quai bị này thì diễn biến rất là phức tạp.
Trước cái tình hình này thì Trung tâm Y tế Bảo Yên chúng tôi đã tham mưu chủ ban huyện.
Ban hành các công văn và kế hoạch để chỉ đạo Ủy ban nhân dân các xã và các ban ngành đoàn thể.
Và phối hợp với phòng giáo dục đào tạo đã chỉ đạo các nhà trường trên địa bàn.
Cùng phối hợp với y tế cơ sở để chủ động phòng chống dịch bệnh.
Và khi phát hiện các cháu mắc bệnh thì đều được quản lý chăm sóc tại nhà và được tư vấn.
Ngay khi dịch bệnh quay bị bùng phát, Trung tâm Y tế dự phòng huyện Bảo Yên đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Cung cấp khẩu trang y tế và nước muối pha loãng cho các trường học.
Đồng thời cho học sinh bị bệnh nghỉ học để tránh lây lan.
Triển khai các công tác phòng chống bệnh quai bị, tổ chức phun thuốc khử trùng tiêu độc.
Đầu tiên thì phát hiện khoảng 2-3 em thôi.
trong thời gian ngắn khoảng hai ba em thôi
Tuần sau là lên bốn mươi mấy em rồi.
Rất là nhanh và đến thời điểm này thì cơ bản là các thôn bản thì xã đã đi tận nơi ban chỉ đạo.
Và cử thành viên đi xuống tận nơi để tuyên truyền tất cả thôn bản và trạm y tế ra quân ra viết.
Kể cả ngày thứ bảy, chủ nhật vẫn phải đi làm bình thường để cho làm sao đảm bảo chống cái dịch bệnh.
Để nó lan rộng ra các thôn bản khác.
Vaccine phòng bệnh quai bị không nằm trong chương trình tiêm chủng mở rộng nên.
Người dân cần chủ động phòng tránh cho con em mình.
Đồng thời trung tâm cũng cử cán bộ y tế tăng cường vận động, kêu gọi người dân nâng cao ý thức.
Cho trẻ đi tiêm vaccine phòng bệnh quay bị, không để dịch bùng phát.